Sở hữu những sản phẩm rau quả cao cấp, an toàn mà giá cả chấp nhận được đã không còn là mong ước xa vời đối với những người tiêu dùng.
Bởi hiện nay thì trên địa bàn tỉnh Nghệ An, bước đầu đã thành công với công nghệ trồng giống dưa lưới Sakura Nhật Bản.
Điều này thì đã mở ra hy vọng mới cho người tiêu dùng về một thực phẩm sạch và mở ra một hướng đi mới cho người sản xuất.
Tại cửa hàng thực phẩm sạch số 22 đường Lê Hồng Phong, thành phố Vinh, những trái dưa lưới vừa được vận chuyển về để phục vụ cho người tiêu dùng.
Đây là những trái dưa sinh trường phát triển ngay trên mảnh đất khắc nghiệt như Nghệ An.
Chỉ trong vòng một tuần, cửa hàng này đã tiêu thụ hơn 7 tạ quả dưa lưới giống Nhật Bản được trồng tại huyện Anh Sơn.
Khách hàng là đều là giáo viên, là các cái sở ban ngành của tỉnh thì họ rất thích ăn. Hơn 2.000 m2 diện tích đất để trồng dưa lưới Nhật Bản Sakura là mô hình sản xuất nhà màng của ông Trương Văn Hòa.
Ở xã Hội Sơn, huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An.
Không chỉ đầu tư nhà màng để tránh sâu hại côn trùng mà ông Hòa còn lắp đặt hệ thống tưới nhỏ giọt theo công nghệ Israel.
Giá thể trồng dưa lưới là sơ dừa đã qua xử lý chứ không cần sử dụng tới đất.
Đây cũng là phương pháp có khả năng làm giảm các yếu tố kim loại nặng trong canh tác.
Có thể khẳng định là ta đã đầu tư nhà màng ấy thì ta đã hạn chế tối đa sâu côn trùng.
Mà ta hạn chế được tối đa côn trùng thì hạn chế được tối đa về sâu bệnh.
Khi mà hạn chế tối đa sâu bệnh thì ta không phải dùng thuốc bảo vệ thực vật.
Và như thế là sản phẩm của ta đưa ra là sản phẩm an toàn.
Lần đầu trồng cây dưa ở Nghệ An, thật là bất ngờ, thị trường dưa lưới ở Nghệ An rất lớn.
Và khả năng mở rộng.
Hàng hecta để trồng dưa lưới ở Nghệ An là hoàn toàn khả thi.
Tuy chỉ mới sản xuất vụ dưa lưới giống Nhật Bản đầu tiên tại Nghệ An.
Nhưng kết quả thu lại cũng rất khả quan cả về sản lượng lẫn giá cả.
Mỗi quả dưa lưới sakura có trọng lượng bình quân 1,6 kg.
Được bán ngay tại vườn với giá giao động từ 45 đến 55 nghìn đồng một kg.
Và điều đáng nói chính là việc ông Trương Văn Hòa rất nhiệt tình hướng dẫn quy trình.
Công nghệ sản xuất cho những người có nhu cầu áp dụng công nghệ cao trong sản xuất nông nghiệp sạch để nhân rộng mô hình.
Trước đây thì các cái mô hình của địa phương đang nhỏ lẻ và hiện nay thì Bác Khoa vừa về trong tháng.
Sau bác triển khai được cái mô hình này.
Thì mô hình là thực phẩm sạch thì hướng tới của địa phương ấy, thì sắp tới đấy.
Sẽ nhân rộng thêm hai mô hình nữa.
Và được sự giúp đỡ của bác Khoa là.
Chuyển giao về tất cả khoa học kỹ thuật và công nghệ thì cũng là địa phương đang nhờ vào bác Hòa.
Không dừng lại ở việc sản xuất dưa lưới sakura theo công nghệ Israel.
Mà trong thời gian tới, tại mô hình nhà màng mà ông Trương Văn Hòa xây dựng.
Sẽ còn mở rộng và đa dạng hóa các loại cây rau để cung cấp cho thị trường như cải bó xôi, cà chua, cải ngồng.
Và hy vọng rằng từ sự mạnh dạn của ông Hòa sẽ có thêm nhiều mô hình sản xuất nông sản ứng dụng công nghệ cao.
Để góp phần giải cơn khát thực phẩm an.